Tin an ninh trật tự, trong phiên xét xử hôm nay, các luật sư của bà Trương Mỹ Lan đề nghị làm rõ lời khai của cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB Võ Tấn Hoàng Văn khi cho rằng bà Lan chỉ đạo đưa hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ.
Theo đó, các luật sư đã công bố các lời khai của bị cáo Trương Mỹ Lan, Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB và bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu cục trưởng Cục 2 Ngân hàng Nhà nước.
Theo đó, lời khai của các bị cáo mâu thuẫn nhau, từ đó luật sư yêu cầu cần đánh giá lại chứng cứ khách quan trong từng lời khai của các bị cáo.
Theo luật sư, bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã thừa nhận nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ.
Chứng cứ chứng minh nguồn tiền bị cáo Lan chỉ đạo Nguyễn Phương Hồng, trợ lý của công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã qua đời, chuyển rồi rút đưa cho bị cáo Văn thì chỉ có lời khai duy nhất của Văn.
Vì vậy, cần đánh giá thận trọng việc bị cáo Lan chỉ đạo đưa hối lộ.
Ngoài ra không thể xác nhận bị cáo Lan chỉ đạo đưa hối lộ cho bị cáo Nhàn, trong khi đó bị cáo Văn không bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Quá trình điều tra cũng chưa chứng minh được ai là người chuyển tiền, rút tiền, quy đổi ra đô la Mỹ, đóng gói tiền vào thùng.
Những người này làm theo chỉ đạo của ai, có phải là của bị cáo Lan hay không, cần làm rõ để không lọt người sót tội.
Về hậu quả của vụ án, luật sư đề cập đến vai trò của bị cáo Lan trong mối quan hệ với ngân hàng SCB.
Bao gồm 3 điểm chính: vận động các cổ đông.
Của ba ngân hàng Đồng Thuận hợp nhất thành công thành ngân hàng SCB.
Cho mượn tài sản 15.000 tỷ đồng để làm tài sản thế chấp, kêu gọi cổ đông nước ngoài.
Do đó, luật sư nói rằng hoạt động điều hành là do hội đồng quản trị và lãnh đạo SCB chịu trách nhiệm.
Ngoài ra, luật sư cũng mong muốn hội đồng xét xử xem xét việc bà Lan nỗ lực đưa những tài sản của mình.
Để khắc phục hậu quả và ghi nhận công lao của bị cáo trong việc phát triển ngân hàng SCB.
tòa án nhân dân tỉnh bà lan
Tỉnh Tiền Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm lần 2 vụ nổ súng làm một người chết.
Ba người bị thương tại quán karaoke XO trên địa bàn xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân nên Thạch Trung Nghĩa và Dương Minh Nhật cùng chú.
Tại tỉnh Tiền Giang hẹn nhau đến cơ sở karaoke XO để giải quyết.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 17 tháng 3 năm 2021.
Hai nhóm đã xảy ra cự cãi, xô xát ngay tại quán. Nguyễn Thanh Triều.
Và Trần Quang Quốc Bảo trong nhóm của Dương Minh Nhật đã dùng súng bắn về phía nhóm của Hải Bạch.
Gây ra cái chết của Hải Bạch và ba đối tượng khác bị thương.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho.
Đã tiến hành bắt, khởi tố 22 đối tượng có liên quan đến vụ án.
Đến ngày 12 tháng 5 năm 2022, Tòa Nhân dân tỉnh Tiền Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt Nguyễn Thanh Triều chung thân về tội giết người, 5 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Tổng hợp hình phạt là tù chung thân.
Bị cáo còn lại bị phạt từ 2 năm cho đến 7 năm tù về các tội cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Ngày 27 tháng 2 năm 2023, Tòa nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh xử phúc thẩm và đề nghị xem xét.
Khởi tố bổ sung một số người liên quan khác.
Dự kiến phiên tòa sơ thẩm lần 2 sẽ được xét xử từ ngày 19 đến ngày
22 tháng 3. Hôm nay, Tòa Nhân dân.
Huyện Cầu Ngang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với Thạch Cương, Tô Hoàng Trương.
Cùng chú xã Thạnh Hòa Sơn, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2021 cho đến tháng 6 năm 2023.
Thạnh Cương và Tô Hoàng Trương đã dùng tài khoản Facebook cá nhân.
Đăng nhiều video, chia sẻ bài viết có nội dung gây ảnh hưởng đến đoàn kết.
Dân tộc, tôn giáo, xuyên tạc chính quyền, xuyên tạc lịch sử Việt Nam.
Xúc phạm uy tín của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, xúc phạm uy tín của chính quyền địa phương.
Ngoài ra, hai đối tượng đã bị xử phạt vi phạm hành chính cùng về hành vi.
Cung cấp thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức trên không gian mạng.
Nhưng đều chưa chấp hành.
Căn cứ vào tính chất, mức độ, hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử Tòa nhân dân huyện Cầu Ngang đã tuyên phạt 4 năm tù giam.
Đối với Thạch Cương, 3 năm 6 tháng tù giam đối với Tô Hoàng Trương.
Thưa quý vị, tập trung xử lý quyết liệt, triệt để vi phạm nồng độ cồn để xây dựng văn hóa.
Đã uống rượu bia không lái xe là mục tiêu xuyên suốt của lực lượng công an nhân dân trong thời gian vừa qua.
Cùng với lực lượng công an cả nước, công an tỉnh Quảng Nam cũng đã đẩy mạnh tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm nồng độ cồn trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong suốt nhiều tháng qua, các tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Và công an các địa phương đã liên tục tổ chức thành nhiều ca tuần tra xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Ở tất cả các khung giờ trong ngày, trong đó tập trung xử lý vi phạm nồng độ cồn vào khung giờ ban đêm trên các tuyến giao thông.
Các tổ công tác được trang bị đầy đủ phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ, thiết bị kỹ thuật.
Nghiệp vụ như camera cầm tay, máy đo nồng độ cồn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
nghiệp vụ như camera cầm tay máy đo nồng độ cồn xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm
Qua triển khai công tác xử lý vi phạm, đa số lái xe đã chấp hành nghiêm quy định về an toàn giao thông.
Ghi nhận tại một điểm kiểm tra nồng độ cồn trên quốc lộ 1A, qua hơn một giờ kiểm tra.
Tổ công tác đã kiểm tra.
Hơn 100 phương tiện, trong đó chỉ có một trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Việc tổ chức tuần tra khép kín địa bàn kết hợp với lập các chốt cố định để kiểm tra.
Xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn vào các khung giờ cao điểm.
Cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh Quảng Nam đã phát hiện xử phạt gần 4.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn với số tiền hơn 18 tỷ đồng.
Điều đáng ghi nhận là số trường hợp vi phạm nồng độ cồn có chiều hướng giảm, người dân dần hình thành thói quen đã uống rượu bia không lái xe.
Với cái chức năng của lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Thì ngoài cái việc là chúng tôi đã triển khai thực hiện các giải pháp từ tuyên truyền, cảnh báo, nhắc nhở cho tới phát.
Hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm thì dưới góc độ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Chúng tôi thấy rằng là không có cái giải pháp nào hơn là chính người tham gia giao thông tự ý thức trong cái việc chấp hành để mình phòng ngừa và giảm cái tai nạn giao thông.
Đã uống rượu bia không lái xe, khẩu hiệu tưởng như ai cũng biết, cũng thuộc.
Nhưng để biến thành thói quen đi vào hành động, việc làm thường xuyên của mỗi người tham gia giao thông không phải là điều dễ dàng.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát.
Xử lý thường xuyên của lực lượng chức năng thì việc tự giác chấp hành của người tham gia giao thông.
Vẫn là điều quan trọng để mỗi người tự bảo vệ an toàn cho mình và mọi người xung quanh khi tham gia giao thông.
Hôm nay 20 tháng 3, Tòa Nhân dân huyện Cầu Ngang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với Thạch Cương.
Tô Hoàng Trương cùng chú xã Thạnh Hòa Sơn, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 6 năm 2023, Thạch Cương và Tô Hoàng Trương đã dùng tài khoản Facebook cá nhân.
Đăng nhiều video, chia sẻ bài viết có nội dung gây ảnh hưởng đến đoàn kết dân tộc tôn giáo.
Xuyên tạc chính quyền, xuyên tạc lịch sử Việt Nam, xúc phạm uy tín của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Xúc phạm uy tín của chính quyền địa phương.
Ngoài ra, hai đối tượng đã bị xử phạt vi phạm hành chính cùng về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật.
Vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức trên không gian mạng nhưng đều chưa chấp hành.
Căn cứ vào tính chất, mức độ, hành vi phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa nhân dân huyện Cầu Ngang.
Đã tuyên phạt 4 năm tù giam đối với Thạch Cương, 3 năm 6 tháng tù giam đối với Tô Hoàng Trương.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài, ba đối tượng Hoàng Văn Bắc, Trần Hồng Quân, Lê Văn Hiền.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình đã bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó từ tháng 8 năm 2023, ba đối tượng thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Nam Vinh.
Có trụ sở tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình để tìm kiếm và làm hồ sơ đưa người đi du lịch ở Hàn Quốc.
Sau đó tìm cách trốn ở lại để tìm kiếm việc làm.
Các đối tượng đã thu nhận hồ sơ của 16 người, thu số tiền gần 6 tỷ đồng.
Sau đó liên hệ một công ty tổ chức tour du lịch tại thành phố Huế để đưa người đi.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nhóm đối tượng.
Hiện Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục điều tra, xử lý nhóm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt bị cáo Phạm Hiếu Nghĩa.
Chú thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với mức án 12 năm tù giam.
Theo nội dung cáo trạng vào tháng 8 năm.
Vào ngày 8 tháng 5 năm 2023, Nghĩa thuê xe ô tô 7 chỗ của một người quen ở thành phố Vị Thanh để chở khách.
Nhưng sau đó Nghĩa chạy thẳng xuống thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang để thế chấp lấy số tiền 192 triệu đồng.
Gần 10 ngày sau, Nghĩa tiếp tục nhờ người quen điện thoại cho bị hại hỏi thuê giúp một xe ô tô 4 chỗ rồi đem cầm với giá 156 triệu đồng.
Qua điều tra, cơ quan công an thu hồi hai xe ô tô trả cho bị hại.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố bắt tạm giam Lê Hữu Vịnh và Đàm Minh Thành cùng chú thị xã Nghi Sơn về tội chiếm đoạt vật liệu nổ, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Nguyễn Thị Thoa, chú thị xã Nghi Sơn về tội mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Kết quả điều tra xác định Lê Hữu Vịnh được một chủ doanh nghiệp thuê nhận và vận chuyển vật liệu nổ để bàn giao cho đơn vị thi công xây dựng. Ngày 26 tháng 2 năm 2024, trong quá trình tiếp nhận vận chuyển, Vịnh.
Kết với Thành lấy bớt 21 thùng thuốc nổ hơn 500 kg và 128 kíp nổ bán cho Nguyễn Thị Thoa với tổng số tiền là 191,5 triệu đồng.
Sau quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an đã thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ và bắt giữ ba đối tượng trên.
Công an huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận vừa triệt phá thành công tụ điểm đánh bạc trái phép bằng hình thức đá gà ăn tiền trên địa bàn xã Phan Hòa, huyện Bắc Bình.
Tiến hành kiểm tra một.
Địa điểm tại thôn Bình Minh, xã Phan Hòa, huyện Bắc Bình, công an huyện Bắc Bình phát hiện bắt giữ 15 đối tượng có liên quan, thu giữ 30 con gà đá, 4 tờ phơi cá cược đá gà, 16 điện thoại di động, 29 xe mô tô, hơn 59 triệu đồng cùng nhiều tang vật khác liên quan.
Hiện công an huyện Bắc Bình đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xác minh, làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định.